Bão số 8, tên quốc tế là bão Kompasu, đã đi vào Biển Đông với sức gió mạnh nhất vùng tâm bão mạnh cấp 10 và 11, di chuyển từ 90 đến 120 km/h, giật cấp 12, hướng vào miền Trung gây mưa lớn rất to tới 250 mm trên đợt.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, rạng sáng ngày 12 tháng 10, bão Kompasu đã đi vào Biển Đông, trở thành cơn bão số 8 trên Biển Đông trong năm nay.
Sáng ngày 12 tháng 10, vị trí tâm bão số 8 ở khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc, 119 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 850 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng tâm bão mạnh cấp 10 đến 11, tốc độ di chuyển từ 90 đến 120 km trên giờ, giật trên cấp 13.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật cấp 8 trở lên, khoảng 220 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão số 8 di chuyển nhanh theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được 25 đến 30 km trên giờ và có thể mạnh thêm.
Tính đến 7 giờ ngày 13 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 19 độ Vĩ Bắc, 120,8 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 320 km về phía Bắc Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng tâm bão mạnh cấp 11, tốc độ di chuyển từ 100 đến 120 km trên giờ, giật cấp 14.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên, từ vĩ tuyến 16 đến 22 độ Vĩ Bắc.
phía đông kinh tuyến một trăm mười năm độ vĩ bắc